Vào chiều ngày 26 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử sơ thẩm, đồng thời tuyên phạt 20 năm tù đối với Nguyễn Văn Trường, 23 tuổi, trú tại phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước về tội giết người.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc Phan Văn Hoài mượn xe máy và điện thoại của Nguyễn Văn Trường nhưng không trả nên giữa Trường và Hoài xảy ra mâu thuẫn.
Nguyễn Văn Tuấn biết được sự việc trên nên vào ngày 9 tháng 10 năm 2020, Tuấn, Trường và Mạnh đến chỗ ở của Hoài yêu cầu Hoài trả lại xe máy và điện thoại cho Trường.
Đến nơi thì giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và cãi nhau, Trường rút dao ra đâm liên tục 3 đến 4 nhát trúng vùng.